Liên quan đến vụ hai anh em ruột ở huyện Thủy Nguyên bị truy sát trong đêm dẫn đến tử vong.
Công an thành phố Hải Phòng đã quyết định khởi tố 13 bị can về tội giết người, gây rối trật tự công cộng.
Trong đó bắt tạm giam 9 bị can, một bị can ra đầu thú và truy nã 3 bị can còn lại.
Vào khoảng 2 giờ 20 phút ngày 19 tháng 6, tại đường liên xã, đoạn qua xã Quảng Thanh, huyện Thủy Nguyên xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Khiến hai anh em đi mô tô tự đâm vào gốc cây sát lề đường tử vong tại chỗ.
Cơ quan công an xác định vào khoảng 1 giờ 50 phút cùng ngày, do mâu thuẫn từ trước.
Hai nạn nhân bị một nhóm người sử dụng hung khí gồm dao, tuyếp sắt đuổi chém.
Đến khu vực trên thì hai anh em mất kiểm soát đâm vào gốc cây ven đường dẫn đến thiệt mạng.
Các đối tượng sau đó bỏ chạy và vứt hung khí xuống đường.
Quá trình điều tra, cơ quan thu giữ hai tiếp sắt, ba xe mô tô.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục mở rộng vụ án và vận động gia đình đưa ba đối tượng đang bỏ trốn ra đầu thú.